Trên địa bàn Hà Tĩnh có một số giáo xứ do chưa nhận thức rõ sự nguy hiểm của dịch bệnh COVID-19.
Đã tập trung đông người tại các nhà thờ để cầu nguyện.
Tuy nhiên, sau khi được chính quyền địa phương và các ngành liên quan tuyên truyền vận động.
Đặc biệt là Tòa Giám mục Giáo phận Hà Tĩnh chấn chỉnh.
Đến nay, toàn thể các giáo xứ và bà con giáo dân trên địa bàn đã chấp hành tốt chỉ thị 16 của chính phủ.
Theo đạo Công giáo đã nhiều năm, nhưng đây là lần đầu tiên anh Bắc và gia đình tổ chức cầu nguyện tại nhà.
Mặc dù là cầu nguyện trực tuyến, nhưng anh tin rằng nếu đủ lòng thành.
Thì dù cầu nguyện ở đâu cũng sẽ mang lại nhiều ý nghĩa. Cái dịch bệnh này theo như chúng ta được biết trên truyền thông đó thì không phải là.
Đơn giản mà chúng ta phải chấp hành để bảo vệ tính mạng, bảo vệ an toàn cho bản thân cũng như cộng đồng, nên cố gắng chấp hành. Hy vọng là bên giáo hội cũng đã tạo điều kiện cho xem lễ trực tuyến để chúng ta là ở nhà để rồi xem lễ trực tuyến là yên tâm được rồi. Chúng tôi rất tán thành là những cái việc là ở nhà đọc kinh cầu nguyện và nói chung xu hướng theo cái lòng đạo của chúng tôi là.
Được an tâm là cái dịch bệnh được là nói chung là mình khỏi là hoang mang.
Không chỉ giáo xứ Quý Hòa mà nhiều giáo xứ khác trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chấp hành nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Tất cả mọi người chúng ta đều là người công dân của Việt Nam.
Và chúng tôi.
Chúng ta luôn có một cái ý thức bảo vệ cho cái sức khỏe cộng đồng của bản thân mình.
Và cho người khác.
Đứng trước cái tình hình dịch bệnh rất còn căng thẳng và cái nguy hiểm như hiện nay.
Cách tốt nhất mà chúng ta có thể thực hiện được đó chính là chúng ta ở nhà.
Và nếu không cần thiết thì chúng ta không nên ra ngoài.
Hiện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh có 6 giáo hạt và 69 giáo xứ.
Với những hành động thiết thực của những linh mục và bà con giáo dân.
Đã góp phần chung tay cùng cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.